Đổi mới mạnh mẽ mô hình tăng trưởng, tạo bước chuyển căn bản nền kinh tế sang mô hình tăng trưởng.
Trên cơ sở sử dụng hiệu quả các nguồn lực, tiến bộ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Là những chỉ đạo quan trọng của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trong bài viết.
Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng, đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Đây cũng là ý tưởng mà tỉnh Bình Dương đang theo đuổi nhằm phát triển vùng đổi mới sáng tạo.
Gắn với đề án thành phố thông minh, kết nối với khu vực và thế giới nhằm tạo ra những bước đột phá trong nhiệm kỳ mới.
Vùng đổi mới sáng tạo tỉnh Bình Dương là sự tiếp nối trong đề án xây dựng thành phố thông minh mà tỉnh này đang theo đuổi.
Vùng đổi mới sáng tạo không chỉ bao hàm nội dung về không gian địa lý, trong đó lấy khu vực thành phố mới Bình Dương.
Khu công nghiệp khoa học công nghệ làm trọng tâm mà còn hình thành các cơ chế mềm để khuyến khích các ý tưởng phát triển khởi nghiệp.
Tổng Bí thư đã chỉ đạo rất là sát về cái việc là đổi mới mô hình tăng trưởng, đổi mới tái cơ cấu nền kinh tế.
Tỉnh Bình Dương thì thực hiện cái chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư thì cũng đã đặt cái chỉ đạo này trong cái môi trường, cái điều kiện của tỉnh Bình Dương.
Để đưa ra một cái khu công nghiệp khoa học công nghệ, đưa ra cái vùng đổi mới sáng tạo.
Đó là thể hiện sự khát vọng của Bình Dương trong nhiệm kỳ tới cũng như tầm nhìn từ 2030 đến.
Là phát triển công nghiệp phải gắn liền với phát triển khoa học công nghệ.
Vùng đổi mới sáng tạo tích hợp khu công nghiệp khoa học công nghệ Bào Bàng, thành phố Thủ Dầu Một.
Vị trí khu làm việc và khu đô thị cùng hệ thống giao thông logistics.
Đề án này tham khảo một số mô hình thành công như vùng đổi mới sáng tạo Daejeon Daedeok Innopolis của Hàn Quốc.
Hay Brainport Eindhoven của Hà Lan.
Bình Dương đặt mạnh vào cái việc mà phát triển khoa học công nghệ để thúc đẩy.
Cái tăng trưởng kinh tế Bình Dương trong giai đoạn tới.
Để làm được việc đó thì tỉnh Bình Dương thực hiện cái điểm mấu chốt là tỉnh Bình Dương sẽ xây dựng.
Một cái vùng đổi mới sáng tạo.
Cái vùng này mà trọng tâm là khu công nghiệp khoa học công nghệ.
Đổi mới công nghệ, hiện đại hóa hình thái kinh doanh, hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Hàng loạt những yêu cầu đặt ra để hướng tới vùng đổi mới sáng tạo, hướng đi đã rõ.
Điều quan trọng là phải tập trung sức của cả hệ thống chính trị.
Cùng với huy động sự vào cuộc của người dân để biến những ý tưởng đó thành hiện thực.
Đổi mới mạnh mẽ mô hình tăng trưởng trên cơ sở sử dụng hiệu quả các nguồn lực.
Tiến bộ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Đó là quyết tâm của tỉnh Bình Dương nhằm cụ thể hóa những định hướng.
Mà Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đề ra cho giai đoạn phát triển mới của đất nước.